Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngay sau đây sẽ là những thông tin chi tiết.
Liên quan đến việc một số cây xăng tại thành phố Hồ Chí Minh thông báo hết xăng.
Bộ trưởng Bộ Công Thương đã chỉ đạo sẽ xử lý nghiêm những cửa hàng để hết xăng trong 2 ngày.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên nhấn mạnh.
Nếu việc thiếu nguồn cục bộ do nhu cầu tăng đột biến chưa kịp nhập hàng trong ngày.
Thì sẽ xem xét châm trước cho doanh nghiệp.
Còn trong trường hợp doanh nghiệp để xảy ra tình trạng thiếu hàng kéo dài đến ngày thứ hai.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định.
Trong thời gian tới, Bộ Công Thương khẳng định.
Luôn ưu tiên nguồn xăng dầu trong nước.
Nhưng doanh nghiệp phải có cam kết rõ ràng.
Và phải công bố nguồn cung của mình.
Phần còn lại sẽ bổ sung từ nguồn nhập khẩu.
Trong mọi trường hợp sẽ đảm bảo đủ nguồn cung xăng dầu.
Cho nhu cầu sử dụng của người dân.
Sáng nay thì phiên tòa xét xử sơ thẩm 14 bị cáo.
Trong vụ án buôn lậu gần 200 triệu lít xăng dầu.
Tiếp tục với phần xét hỏi.
Nhằm làm rõ hành vi nhận hối lộ của các bị cáo.
Để tạo điều kiện cho hành vi buôn lậu xăng trên biển.
Được chót lọt, không bị phát hiện, bắt giữ và xử lý.
Tại phiên tòa, nhóm bị cáo gồm Nguyễn Thế Anh.
Cựu đại tá chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang.
Và Nguyễn Văn An, em họ của bị cáo Thế Anh.
Tiếp tục không thừa nhận hành vi nhận hối lộ.
Bị cáo Thế Anh phủ nhận không quen biết Phan Thanh Hữu.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Phan Lê Hoàng Anh.
Mặc dù Hữu đã có mặt tại phiên tòa khai.
Đã gặp trực tiếp Thế Anh hai lần.
Để thỏa thuận nhờ giúp đỡ trong việc buôn lậu xăng.
Trong vụ án này, bị cáo Nguyễn Thế Anh.
Bị truy tố tội nhận hối lộ.
Và tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
theo cáo trạng tháng chín năm hai nghìn mười chín
Sau khi cấu kết với một số đối tượng vận chuyển xăng lậu.
Sang Campuchia bán kiếm lời.
Hữu đặt vấn đề buôn lậu xăng nhờ Thế Anh giúp đỡ.
Theo thỏa thuận, mỗi tháng Hữu sẽ chi cho Thế Anh.
mươi đô la Mỹ và 100 triệu đồng.
Đến đầu năm 2020, Hữu tiếp tục đặt vấn đề.
Về việc vận chuyển xăng nhập lậu để tiêu thụ ở nước ngoài.
Và nhờ Thế Anh giúp đỡ.
Bị cáo Thế Anh đồng ý và yêu cầu Hữu chi tiền.
Cho cấp trên và một số lực lượng khác nữa.
Với số tiền mỗi tháng là 60.000 đô la Mỹ và 950 triệu đồng.
Tại thông báo kết luận của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Thanh tra Bộ Giao thông Vận tải được giao nhiệm vụ chủ trì.
Phối hợp với các cơ quan đơn vị liên quan.
Khẩn trương dự thảo quyết định thành lập tổ công tác.
Của Bộ Giao thông Vận tải để kiểm tra công tác.
Quản lý, thu nộp phí, lệ phí và giá dịch vụ.
Thông báo kết luận cho biết những năm qua.
Nhất là giai đoạn dịch Covid 19 diễn biến phức tạp.
Bộ Giao thông Vận tải đã thực hiện tốt chủ trương của Chính phủ.
Về việc điều chỉnh giảm giá phí, lệ phí.
Như giảm phí bảo trì đường bộ, đăng kiểm, phí cất hạ cánh.
Qua đó đã hỗ trợ cho doanh nghiệp, người dân giảm bớt khó khăn.
Tuy nhiên, trong những tháng gần đây.
Do tác động của giá xăng dầu tăng rất cao.
Nên việc hỗ trợ giảm giá phí, lệ phí cho các doanh nghiệp, người dân.
Như thời gian vừa qua là chưa đủ.
Việc rà soát, xem xét kéo dài một số cơ chế chính sách miễn giảm.
Hoặc nâng tỷ lệ miễn giảm phí và lệ phí.
Chỉ đạo các doanh nghiệp cùng nhau chia sẻ rủi ro là cần thiết.
Đáng chú ý tại văn bản này.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu thành lập tổ công tác.
Để kiểm tra công tác quản lý thu nộp phí, lệ phí và giá.
Dịch vụ thuộc thẩm quyền quản lý của Bộ Giao thông Vận tải.
Thành phần tổ công tác gồm thanh tra Bộ, Cục Hàng không Việt Nam.
Vụ vận tải, vụ tài chính, vụ pháp chế và các cơ quan đơn vị có liên quan.
Thời gian gần đây thì trào lưu mắt búp bê được giới trẻ rất ưa chuộng.
Và để có được một đôi mắt đẹp long lanh như búp bê.
Thì kính áp tròng là vật không thể thiếu của mỗi khi chụp ảnh.
Chính vì vậy mà kính áp tròng đổi màu mắt.
Đang là một sản phẩm được các bạn trẻ sử dụng phổ biến và thường xuyên.
Vì thế mà hoạt động buôn bán thiết bị.
Nằm trong danh mục phải được cấp phép của Bộ Y tế này.
Cũng diễn ra tràn lan trên mạng.
Mà không một đơn vị tổ chức nào kiểm soát được mức độ ảnh hưởng của nó đến sức khỏe con người.
Mới đây thì đội cảnh sát kinh tế phối hợp với lực lượng chức năng khác.
Đã tiến hành kiểm tra và phát hiện một cơ sở.
Làm giả hàng chục nghìn sản phẩm kính áp tròng nhãn hiệu made in Korea.
Nhưng lại có xuất xứ từ Trung Quốc.

Để biến một sản phẩm mang nhãn hiệu Trung Quốc.
một sản phẩm kính áp trồng mang nhãn hiệu trung quốc
Để biến nó thành một sản phẩm mang nhãn hiệu Made in Korea.
Và theo như chủ cơ sở này chia sẻ.
Thì đây là cơ sở chuyên đồ sỉ cho các cái đại lý qua các kênh bán hàng online.
Thời điểm lực lượng chức năng ập vào kiểm tra.
Đã bắt quả tang một số nhân viên của cơ sở.
Có địa chỉ tại phường Phương Canh, quận Nam Từ Liêm.
Đang có hành vi xé tem nhãn mác của các loại kính áp tròng thương hiệu Trung Quốc.
Để dán tem made in Korea.
Quy trình phù phép sản phẩm được gói gọn trong 4 tầng căn nhà này.
Và chỉ với hai chiếc máy đơn giản.
Mỗi ngày cơ sở này xuất ra thị trường hàng ngàn lọ kính áp tròng.
Mang nhãn hiệu Sona.
Thì thứ nhất, tại cơ sở này là chưa có đăng ký kinh doanh.
Thứ hai, tất cả các sản phẩm mà đầu vào, tức là nguyên liệu.
Là không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc nhập khẩu hợp pháp.
Thứ ba nữa là.
Không có số đăng ký lưu hành.
Theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Với cái mức độ kinh doanh và cũng như sản xuất hàng hóa có dấu hiệu giả mạo này.
Thì đây là vụ việc tương đối lớn.
Và ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe con người.
Nhất là khi các bạn có những cái mắt mà cần những cái kính.
Là các bạn sử dụng kính áp tròng.
Khi sử dụng những cái kính này không có số đăng ký lưu hành.
Không có kiểm soát về chất lượng.
Thì rất dễ ảnh hưởng đến sức khỏe.
Theo quy định.
Kính áp tròng nằm trong danh mục.
Thiết bị y tế nhập khẩu.
Phải được cấp phép.
Và cấp số đăng ký lưu hành của Bộ Y tế.
Bởi đây là sản phẩm có sử dụng nhiều loại hóa chất phụ da để bảo quản.
Sản phẩm tiếp xúc trực tiếp với mắt.
Gây ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe người sử dụng.
Hiện lực lượng công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ việc.
Để xác minh nguồn nguyên liệu.
Cũng như đầu ra của các loại sản phẩm.
Do cơ sở này gia công cung cấp.
Vâng, khi sử dụng những sản phẩm kém chất lượng.
Và giá rẻ như thế này thì sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến mắt.
Và rất dễ có thể gây ra những tật về mắt.
Chính vì vậy mà chúng ta cần lựa chọn những sản phẩm uy tín.
Và rõ nguồn gốc để bảo vệ đôi mắt của mình.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với thông tin đáng chú ý về thị trường.
Ngày mua sắm trực tuyến lớn nhất ASEAN mùa 3.
Sẽ diễn ra từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 8 tới đây.
Chương trình năm nay sẽ do Campuchia.
Chủ tịch năm ASEAN hai nghìn hai mươi.
Cùng Singapore và Việt Nam đồng chủ trì tổ chức.
Chương trình sẽ có hai nhóm hoạt động chính.
Gồm mua sắm thương mại điện tử trong nước.
Và mua sắm thương mại điện tử xuyên biên giới.
Cũng theo Cục Thương mại Điện tử và Kinh tế số Bộ Công Thương.
bắt đầu từ năm hai nghìn hai mươi
2020, ngày mua sắm trực tuyến ASEAN.
đã thu hút sự quan tâm lớn từ doanh nghiệp và người tiêu dùng.
Tại nhiều quốc gia, không chỉ trong khối ASEAN.
Hàng trăm cửa hàng bách hóa xanh đã đóng cửa.
Đại diện doanh nghiệp cho biết.
Sẽ tiếp tục giả soát để đóng cửa các điểm bán hàng hoạt động không hiệu quả trên hệ thống.
Và thực hiện tái cơ cấu các điểm bán vào quý tới.
Tính đến sáng ngày hôm nay, ngày 13 tháng 7.
Chuỗi bán lẻ bách hóa này chỉ còn hiển thị 1.824 cửa hàng hoạt động.
Giảm đi 316 cửa hàng chỉ trong hơn 2 tháng vừa qua.
Từ giữa tháng 5 đến nay.
Giá thép đã đồng loạt giảm 8 lần liên tiếp.
Với mức điều chỉnh lũy kế khoảng 3 triệu đồng một tấn, nguyên nhân.
Kéo dài đà giảm của giá thép đến từ nhu cầu tiêu thụ suy yếu.
Và chi phí nguyên liệu đầu vào hạ thấp.
Mới đây, Hòa Phát điều chỉnh giá thép tại miền Bắc.
Với mức giảm lần lượt 360.000 đồng và 200.000 đồng một tấn.
Đối với thép cuộn CB 240 và thép thanh vằn D10 CB 305.
Mức giảm 190.000 đến 300.000 đồng một tấn.
Cũng được Việt Đức áp dụng với hai loại thép trên.
Trong khi đó, Việt Nhật giảm đến 400.000 đến 410.000 đồng một tấn.
Chỉ trong 2 tuần, giá heo hơi tại nhiều tỉnh thành.
Đã tăng 12 đồng một kg, hơn 20% so với trước đó.
Lên 68 đến 70.000 đồng.
Thái Bình đang là tỉnh có giá heo hơi cao nhất.
Lên 70 đồng một kg, tăng 2 đồng so với ngày trước đó.
Còn nếu so với 2 tuần trước, giá tăng trên dưới 30%.
Heo hơi tại Nam Định, Phú Thọ, Vĩnh Phúc, Ninh Bình và Tuyên Quang.
Cũng nhích 1.000 đồng một kg lên 68.000 đồng.
Miền Trung và Tây Nguyên.
Có giá heo hơi quanh mốc 62 64 đồng một kg.
Trong khi đó tại miền Nam, giá heo hơi ngày hôm qua tăng cao nhất.
là 4 đồng một kg.
Tại nhiều nơi như Đồng Nai, An Giang, Hậu Giang.
Lên quanh mốc 60 đến 66.000 đồng một kg.
Thưa quý vị, sau hơn 2 năm đóng băng vì đại dịch Covid.
19. Thời.
Điểm này thì du lịch đang phát triển trở lại và phục hồi khá nhanh chóng.
Cụ thể là 6 tháng đầu năm 2000.
Tổng số khách du lịch quốc tế đến với Việt Nam.
Đó là 413.000 lượt.
Khách du lịch nội địa đạt 60,8 triệu lượt.
Tăng 1,9 lần so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Trong dòng chảy đó thì ngành nghề môi giới du lịch.
Cũng thu hút đông đảo nhân lực mới tham gia.
Tuy nhiên thì vì thiếu thận trọng.
Vì ham lợi nhuận cao.
Không ít người thì rơi vào cái bẫy trung gian.
Trong việc bán các sản phẩm du lịch ảo.
Ghi nhận của phóng viên bản tin kinh tế tiêu dùng.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế tiêu dùng ngày hôm nay.
Thấy các voucher du lịch giá rẻ.
Anh Hưng và chị Hương đã thử sức với vai trò.
Là cộng tác viên bán các sản phẩm du lịch.
Công việc của họ chủ yếu là săn combo.
Hay voucher du lịch giá rẻ với số lượng lớn.
Sau đó giao bán trên mạng xã hội cho các khách hàng.
Trong một lần làm việc với đối tác cung cấp sản phẩm du lịch mới.
Anh Hưng và chị Hương đã bị lừa vì tin tưởng.
Vào người được giới thiệu.
Không chỉ bị mất tiền vào tay đầu mối.
Mà cả hai còn vô tình trở thành người lừa đảo.
Khi bán các sản phẩm du lịch cho khách hàng. Mua các voucher này bán cho khách. Đấy, thế thì ban đầu thì mình cũng bỏ một số vốn vừa vừa thôi. Thế mình bán cũng ok, nhưng sau là mình thấy cũng rất là dễ. Là mình đã bỏ thêm tiền và cái khoản bỏ ra cũng khá là lớn.
Và mình đã ôm về mình bán cho khách. Thế thì đến lúc khách báo lại là cái voucher này là không có tác dụng gì cả.
Không đi được.
Thì mình mới biết là bị lừa rồi.
Khách hàng của mình sử dụng cái voucher đó.
Thì lại không có một cái giá trị gì cả.
Đấy, thì khi đó thì tôi lại.
Thứ nhất là tôi đã mất cái tiền mà ôm cái đống voucher đó.
Không những là như vậy đâu.
Mà tôi lại còn mất tiền để đền cho những người khách hàng của mình.
Bởi vì là mất uy tín này.
Phải đền những người thân, người quen của mình nữa.
Và khách hàng của mình nữa.
Hiện nay hoạt động kinh doanh các sản phẩm du lịch.
Đang ngày càng phát triển.
Bên cạnh các công ty lữ hành chuyên nghiệp.
Vẫn có một bộ phận trung gian giúp phân phối các sản phẩm du lịch.
Đến tay khách hàng.
Nhiều người trong số đó ít được đào tạo chính quy.
Về ngành nghề du lịch, thiếu kinh nghiệm, thiếu kiến thức kinh doanh.
Nên cũng tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Cái rủi ro đầu tiên mà chúng ta có thể đề cập đến.
Là có thể bị mất mát về cái tiền bạc của bản thân mình.
Trong cái quá trình mà có thể là đặt ra.
Những cái khoản tiền đặt cọc.
Đối với lại những cái đơn vị.
Mà tiến hành các hoạt động giao dịch đó.
Và đưa ra những cái thông tin trong quá trình giao dịch đó.
Vấn đề thứ hai nữa là.
Cái rủi ro này nó cũng có liên quan đến mối quan hệ của cá nhân.
Trong nhiều trường hợp là những người mà thực hiện các hoạt động giao dịch này.
Thì họ có thể là lôi kéo.
Kể cả gia đình, kể cả bạn bè.
Dưới góc độ pháp lý thì.
Những cái dịch vụ mà lữ hành du lịch.
Là những dịch vụ, những cái hợp đồng dịch vụ.
Và những bên cung cấp dịch vụ đó.
Phải có trách nhiệm.
Cung cấp thông tin chính xác, đầy đủ, trung thực.
Phải thực hiện.
Cái hợp đồng theo sự thỏa thuận giữa các bên.
Trong trường hợp mà bên đại lý.
Hoặc là bên công ty lữ hành.
Hoặc là bên môi giới.
Mà đưa ra thông tin gian dối với khách hàng.
Là có một cái.
Cái tour du lịch như vậy.
Có một cái voucher như vậy, giá rẻ như vậy.
Nhưng thực tế là không có, chưa liên hệ.
Mà đã bán như vậy.
Thì dẫn đến câu chuyện là.
Sau đó nhận tiền của khách và không trả lại.
Thì đó là hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nghề môi giới du lịch là nghề đang có xu hướng phát triển.
Trong tương lai.
Nhất là khi du lịch đang dần trở thành.
Một nhu cầu tất yếu của cuộc sống.
Đặc biệt là đối với những người trẻ.
Theo chủ nghĩa xê dịch, thích khám phá, ham trải nghiệm.
Tuy nhiên, để trở thành một môi giới du lịch.
Đảm bảo và uy tín.
Thì mỗi người cũng tự trang bị cho mình những kiến thức.
Tìm hiểu rõ ràng công ty, đối tác mà mình hợp tác.
Để tránh tiền mất tật mang.
và biến mình thành đàn nhân đi lừa đảo